các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về đêm và sáng sớm, nhiệt độ cao nhất trưa chiều ngày mai tại khu vực Đông Bắc Bộ và cả thủ đô Hà Nội.
Giao động phổ biến trong khoảng hai mươi bảy cho đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nền nhiệt chung sẽ phổ biến trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ.
Có nơi đạt mức nắng nóng là trên 35 độ.
Cường độ nắng ở miền Trung ngày mai sẽ không gia tăng.
Nhiệt độ cao nhất trưa và chiều ngày mai sẽ giao động trong khoảng 31 34 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây, các huyện như Quỳ Châu, Tương Dương, Hương Khê.
Tuyên Hóa hay là cả Nam Đông vẫn đạt ngưỡng nắng nóng là trên 35 độ.
Nhiệt cao về chiều tối, mưa rông xuất hiện dù chỉ là cục bộ.
Song cũng khiến không khí bị xáo trộn mạnh mẽ và dễ phát sinh các hiện tượng cực đoan.
Như lốc xoáy và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn phổ biến kiểu thời tiết ít mưa.
Ban ngày trời nắng với số giờ nắng kéo dài.
Trưa chiều mai tại Tây Nguyên, mức nhiệt phổ biến là 30 cho đến 33 độ.
Khi đó tại Nam Bộ là 32 cho đến 35 độ.
Riêng đối với các tỉnh miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng cục bộ với mức nhiệt lên đến là 36 độ.
Và cũng giống như các tỉnh miền Trung, về chiều tối, khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ.
Sẽ xuất hiện mưa rông trái mùa cục bộ.
Vì thế người dân cần hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể đi kèm.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam cấp 3, cấp 4 và nhiệt độ là 25 ba mươi độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa.
Và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 3.
Nhiệt độ là 26 cho đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.